Con đường đi vào trường ngập sâu gần 1 mét, dòng nước chảy rất mạnh. Đoạn quốc lộ 1A mặc dù đã được nâng cấp, tôn cao nền đường nhưng vẫn bị ngập nước. Nước tràn qua quốc lộ gây khó khăn cho việc đi lại, đe dọa đến an toàn cho người và phương tiện tham gia giao thông qua đoạn đường này. Nhiều nhà dân sống trong khu vực này cũng bị ngập nặng. Để bảo đảm an toàn, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phân công lực lượng kịp thời có mặt để giám sát, điều tiết giao thông.
Khi mà nước đã mà bắt đầu mấp mé lên mặt đường là lực lượng tuần tra là phát hiện và là triển khai các cái giải pháp là để đề phòng khi mà nước cao mà các phương tiện đi không được là có các cái rào chắn rồi là hướng dẫn giao thông để không cho các phương tiện qua lại để đảm bảo an toàn giao thông cho mọi người, không để xảy ra là bị tai nạn ở các vùng ngập lụt.
Theo người dân sống trong vùng, nguyên nhân của việc ngập lụt thường xuyên xảy ra ở khu vực này là do sự bất hợp lý của hệ thống thoát nước.
Khi có mưa vừa ở vùng núi Bạch Mã, một lượng nước theo dòng Khe Thị đổ về đồng bằng thoát ra theo hai hướng là sông Cầu Hai và sông Hói Rui.
Hai sông này chỉ cách nhau chừng 500 mét.
Nhưng từ khi việc san lấp mặt bằng để xây dựng một số công trình dân sinh ở đây đã chặn lại dòng chảy, hệ thống cống thoát thì quá nhỏ và bố trí không hợp lý, làm nước không thoát kịp, dẫn đến ngập lụt. Một.
Tràn qua quốc lộ 1A thoát ra đầm Cầu Hai.
Ngập lụt đó là trường hợp thường xuyên xảy ra trên địa bàn xã.
Tuy nhiên là ở trường tiểu học số 1 Lục Trì và một số địa bàn thôn nằm ở phía trên đường quốc lộ 1A nó bị ảnh hưởng tương đối nghiêm trọng hơn.
Mà cái hệ thống cầu này vẫn không triển khai.
Cho nên chi tình trạng ngập lụt cục bộ xảy ra trên địa bàn là cũng tương đối thường xuyên.
2 ngày qua.
Tại huyện Phú Lộc, dù lượng mưa không lớn và chưa nhiều, nhưng tình trạng ngập lụt cục bộ ở xã Lộc Trì diễn ra phức tạp.
Ảnh hưởng đến việc học tập của con em và đời sống sinh hoạt của bà con nhân dân.
Người dân trong khu vực mong muốn các cấp, các ngành tại Phú Lộc sớm có giải pháp để xử lý, khắc phục tình trạng ngập lụt tại đây.
Chuyển sang một số tin tức trong nước đáng chú ý khác.
Nghệ An, những bất cập trong quản lý cấp phép khai thác cát.
Quy định rõ trách nhiệm người đứng đầu trong công tác đề bạt bổ nhiệm cán bộ.
Các lỗi vi phạm có thể bị phạt lên tới 400.000 đồng.
Cụ thể, khi tín hiệu vàng bật sáng, người điều khiển phương tiện phải cho xe dừng trước.
Vạch sơn hay còn gọi vạch dừng xe.
Trong trường hợp phương tiện đã tiến sát hoặc đã vượt quá vạch sơn thì được phép đi tiếp ra khỏi nơi giao nhau.
Ở nơi đường giao nhau vừa có đèn tín hiệu, vừa có biển báo hiệu và vạch sơn thì lái xe phải tuân theo hiệu lệnh của đèn tín hiệu.
Trường hợp đèn tín hiệu tắt hoặc có đèn tín hiệu vàng nhấp nháy thì lái xe phải tuân theo biển báo hiệu và vạch sơn theo thứ tự hiệu lực đã quy định.
Cát sạn là nguồn vật liệu rất sẵn có ở Nghệ An.
Nhu cầu thị trường xây dựng đối với loại vật liệu này cũng rất cao.
Thế nhưng phần lớn cát được tiêu thụ mỗi ngày ở Nghệ An là cát khai thác chui, khai thác lậu.
Chính vì những bất cập trong quản lý cấp phép khai thác loại vật liệu này đã và đang góp phần tạo nên thực trạng trên.
Thanh Chương là huyện có trữ lượng cát lớn nhất nhì Nghệ An.
Không nhiễm mặn, rất tốt cho xây dựng nên công trình nào cũng có nhu cầu sử dụng cát nơi đây.
Hàng ngày hàng trăm khối cát từ Thanh Chương.
Được vận chuyển về các nơi.
Thế nhưng điều lạ là đến thời điểm này, trên địa bàn huyện vẫn chưa có doanh nghiệp nào được cấp phép khai thác cát sỏi.
Điều này có nghĩa cát vận chuyển từ đây đều là cát khai thác trái phép. Hiện nay thì thực tế này là trên địa bàn Thanh Chương này.
Khai thác lậu. Về ngân sách nhà nước thì chúng tôi phải nộp thuế đầy đủ. Vì chúng tôi làm ra phải về thì có cái trả thuế thì chúng tôi vẫn phải nộp, nếu làm thì phải nộp thuế. Lấy cái căn cứ nào để nộp thuế? Cái căn cứ đến đâu ra? Bởi vì một năm thì chúng tôi cũng khoảng trên dưới 1 tỷ tiền thuế. Nếu năm hoặc nào.
Nếu như để hoạt động thường xuyên thì chúng tôi khoảng tầm khoảng 2 tỷ.
Nhưng mà làm chuối thì khoảng.
Cái này thì trữ lượng này thì có Chi cục Thuế.
Thì chưa thể kiểm đếm được.
Khẳng định khai thác cát sạn là nghề truyền thống của công ty.
Ông Đức cũng muốn được hợp thức hóa để sản xuất kinh doanh ổn định.
Tuy nhiên, quá trình xin thủ tục cấp mỏ.
Từ cuối năm 2013 của công ty.
ông đức cũng muốn được hợp thức hóa để sản xuất kinh doanh ổn định
Cấp phép khai thác cát sạn tại tỉnh Nghệ An đang dẫn đến những chênh lệch cung cầu.
Để thị trường vật liệu này trở nên lành mạnh, các cấp các ngành liên quan cần phải nhanh chóng có những điều chỉnh kịp thời.
Ngày 31 tháng 10, đoàn cán bộ Bộ Tài chính và Vật giá Cuba do ông Jesus Rogelio Matos Alem.
Tổng vụ trưởng vụ thực hiện ngân sách dẫn đầu đã có chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Quảng Trị.
Tham gia làm việc có đại diện lãnh đạo Kho bạc Nhà nước Việt Nam.
Phát biểu tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Quảng Trị khẳng định, tuy cách nhau nửa vòng trái đất.
Nhưng quan hệ hai nước Việt Nam Cuba bao đời nay luôn đoàn kết và gắn bó.
Tình cảm ấy có cội nguồn từ tư tưởng cao đẹp của Chủ tịch Hồ Chí Minh và lãnh đạo José Martí.
Tại buổi làm việc, đoàn Bộ Tài chính và Vật giá Cuba đã đề xuất với lãnh đạo Kho bạc Nhà nước tỉnh Quảng Trị.
Giới thiệu khái quát về mô hình tổ chức, chức năng nhiệm vụ của đơn vị, các quy trình nghiệp vụ thu chi ngân sách nhà nước.
Mối quan hệ nghiệp vụ giữa kho bạc nhà nước tỉnh với các đơn vị như thuế, hải quan, tài chính trên địa bàn và kho bạc nhà nước cấp trên, kho bạc nhà nước trực thuộc.
Sau khi lắng nghe, các thành viên trong đoàn Bộ Tài chính và Vật giá Cuba cũng đã tìm hiểu kỹ, trao đổi thảo luận những thông tin liên quan.
Thay mặt đoàn, ông Mastot Alem, Tổng vụ trưởng vụ thực hiện ngân sách Bộ Tài chính và Vật giá Cuba khẳng định.
Chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Quảng Trị lần này không chỉ giúp các thành viên trong đoàn nắm bắt thêm về kiến thức trên lĩnh vực tài chính.
Mà còn tự hào về mối quan hệ đoàn kết đặc biệt và tình hữu nghị thủy chung giữa hai đất nước Việt Nam và Cuba.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Lạng Sơn đã tổ chức hội nghị thông báo nhanh kết quả hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Cho cán bộ chủ chốt của tỉnh và các báo cáo viên trong toàn Đảng bộ.
Nội dung thông báo tập trung vào các nội dung tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến tự chuyển hóa trong nội bộ, tình hình kinh tế xã hội năm 2016 và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2000.
Một số chủ trương chính sách lớn nhằm tiếp tục đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng suất lao động.
Sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Sau hội nghị, các đại biểu sẽ quán triệt các nội dung thông báo tới cán bộ, đảng viên ở cơ sở nhằm xây dựng chương trình hành động phù hợp.
Góp phần thực hiện thắng lợi các chủ trương chính sách của Đảng về công tác cán bộ cũng như đổi mới phát triển kinh tế.
Tại Phú Yên, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh đã tổ chức phát động quyên góp ủng hộ đồng bào các tỉnh miền Trung.
Khắc phục hậu quả thiệt hại do bão lũ gây ra.
Ngay sau buổi phát động, cán bộ đảng viên, công nhân viên chức đang công tác tại tỉnh Phú Yên và các cơ quan trung ương đóng trên địa bàn tỉnh.
Đã ủng hộ, đóng góp được hơn 660 triệu đồng gửi đến các tỉnh miền Trung bị ảnh hưởng lũ lụt.
Trước đó vào ngày 20 tháng 10, tỉnh Phú Yên cũng đã hỗ trợ khẩn cấp 200 triệu đồng, góp phần cùng với người dân cả nước.
Chung tay giúp đỡ người dân vùng lũ sớm vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống. Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, tiếp sau những vụ việc bổ nhiệm đề bạt cán bộ một cách bất thường ở Ban Cán sự Đảng, Bộ Công Thương và
Các vị trí một cách quá nhanh và hàng loạt cán bộ được đề bạt trong một thời gian rất ngắn và đều được khẳng định là đúng quy trình.
Đã khiến dư luận nghi ngờ và có ý kiến cho rằng bản thân quy trình bổ nhiệm cán bộ không có lỗi.
Mà lỗi xảy ra chính là ở những người có trách nhiệm thực hiện quy trình đó.
Có thể nói rằng đây cũng là biểu hiện của suy thoái và công tác tổ chức cán bộ chúng ta làm chưa nghiêm lắm.
Chỗ nào là kẽ hở? Thì thường là chúng ta thấy rằng chúng ta chặt chẽ lắm.
Thế nhưng mà lại nó phần vế thứ hai là cái người làm.
Thế thì cái quản lý cái người làm như thế nào?
Nể nang làm không nghiêm.
Thí dụ như vừa rồi làm một số những vấn đề kiểm tra của cán bộ.
Thì chúng tôi nghe dư luận không đồng tình lắm.
Vì thế, yêu cầu đặt ra là sửa đổi, bổ sung quy trình theo hướng quy định chặt chẽ.
Dân chủ, công khai hơn, đồng thời quy định rõ trách nhiệm của cơ quan tham mưu.
Cũng như cá nhân ký quyết định bổ nhiệm, đề bạt cán bộ để có các hình thức xử lý phù hợp.
Không thể khi lỗi xảy ra thì đổ hết trách nhiệm cho tập thể.
Công khai dân chủ thì bản thân trong nội bộ cái đơn vị đó người ta cũng đã phát hiện rồi và đã ngăn chặn rồi.
Nhưng vì có lẽ là nhiều người không được công khai cho nên là người ta không biết.
Mà nếu mà từ không biết rồi thì người ta hoặc người ta hoặc biết người ta lờ đi.
Chẳng hạn thế. Thế thì cái không vũ khí dân chủ công khai dân chủ là nó sẽ tạo cho.
Cái người có quyền lực cũng phải biết điểm dừng.
Mình phải dừng ở đâu, làm thế nào cho đúng.
Hai nữa là bây giờ đã làm sai rồi thì phải được xử lý.
Trước những lùm xùm, loạn bổ nhiệm cán bộ lãnh đạo trong cơ quan nhà nước.
Mà báo chí đồng loạt đưa tin, dư luận xã hội, quần chúng đặc biệt quan tâm gần đây.
Nhiều ý kiến cho rằng, theo pháp luật, nếu người ký quyết định bổ nhiệm đã nhận tiền.
Để bổ nhiệm sai quy định thì có dấu hiệu của hành vi nhận hối lộ và có thể xử phạt hình sự.
Trường hợp người ký quyết định bổ nhiệm không có hành vi nhận tiền mà chỉ bổ nhiệm sai quy trình.
Do thiếu kiểm tra giám sát, do không thực hiện đầy đủ trách nhiệm của người đứng đầu.
Nên đã thiếu sót trong việc bổ nhiệm công chức thì có thể xử lý kỷ luật với các hình thức như.
Khiển trách, cảnh cáo, hạ bậc lương, giáng chức, cách chức hoặc buộc thôi việc.
Về hành vi vi phạm quy định luật cán bộ công chức.
Nếu gây ra hậu quả nghiêm trọng từ việc bổ nhiệm công chức sai quy định.
Có thể bị xử lý về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng theo điều 285 Bộ luật Hình sự.
Trong đó nêu rõ những người nào đề bạt, bổ nhiệm cán bộ mà người đó có vấn đề.
Thì người đứng đầu phải chịu trách nhiệm.
Bổ nhiệm không chính xác mà thì một trong những biện pháp mà người ta nói là phải thu hồi ngay.
Những cái quyết định đó lại và xóa bỏ quyết định đó, đồng thời phải có khiển trách.
Hoặc là có gọi là phê bình hay là có khiển trách đối với những cái người cấp trên đã ra những quyết định đó.
Mà nếu mà gây ra tổn hại thì phải kỷ luật thật nặng những người đã ra những quyết định này.
Phải nghiêm thôi, phải dứt khoát đi, phải có một thái độ dứt khoát mạnh mẽ hơn.
Từ trên xuống dưới.
Thí dụ như là đưa ra kỷ luật thì phải làm ngay, chứ còn rầy rà chần chừ.
Thì không biết đến bao giờ mới xong, thì giảm lòng tin của quần chúng.
Chúng ta tiếp tục Hội nghị Trung ương 4 khóa 11 thì vai trò người đứng đầu.
Thì lần này, một lần nữa, nghị quyết 4 của khóa 12 đặt vấn đề ở tầm mức cao hơn.
Ở đây đặt ra vấn đề hết sức quan trọng.
Chúng ta giao nhiệm vụ cho người đứng đầu.
Và để tránh cái tình trạng độc quyền, lạm quyền, lộng quyền, vân vân, những biến thái khác về quyền lực.
Đặt vấn đề kiểm soát quyền lực hết sức rõ ràng, minh bạch.
Và nói như đồng chí Tổng Bí thư là nhốt quyền lực vào trong cái lồng.
đó là một lần nữa
Đây cũng là cái biểu hiện.
Rõ cũng là cái truyền thống mấy chục năm qua của Đảng chúng ta.
Làm lành mạnh hóa các quan hệ xã hội, làm nền tảng, làm môi trường để chúng ta thực hiện xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Trước mắt, đối với những vi phạm trong công tác cán bộ của Ban cán sự Đảng Bộ Công Thương.
Nhiệm kỳ 2010-2015, người đứng đầu cấp ủy ở đó dù đã nghỉ hưu nhưng vẫn bị truy cứu trách nhiệm và xử lý kỷ luật.
Với vụ việc ở tỉnh Hải Dương.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo các cơ quan, đơn vị, địa phương làm rõ để có hướng xử lý.
Thanh tra Chính phủ cũng đã có báo cáo đầy đủ gửi tới cơ quan chức năng và hiện chưa nhận được kết luận cuối cùng.
Vấn đề đặt ra qua các vụ việc vừa nêu là cần có những quy định cụ thể về trách nhiệm của người đứng đầu.
Khi xảy ra những sai phạm trong công tác cán bộ ở nơi cơ quan, đơn vị, địa phương được giao phụ trách.
Để có căn cứ, cơ sở xử lý kỷ luật khi có sai phạm trong lĩnh vực này.
Thông tấn Yonhap hôm qua đưa tin, cuộc họp giữa Chủ tịch.
Quốc hội Hàn Quốc và lãnh đạo các nhóm nghị sĩ tại cơ quan lập pháp vẫn chưa thể tìm được giải pháp cho vụ bê bối chính trị liên quan đến Tổng thống Park Geun-hye. Trong cuộc họp giữa các nhà lãnh đạo, Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Chung Sye-kyun.
Khi nghị sĩ Chung Jin Suk của đảng Saenuri cầm quyền đã bỏ ra ngoài phòng họp.
Đây là động thái thể hiện sự bất bình do phe đối lập phản đối kế hoạch thành lập nội các trung lập.
Nhằm xoa dịu sự phẫn nộ của công chúng với phủ tổng thống.
Trong khi các đảng đối lập yêu cầu trước tiên phải điều tra kỹ lưỡng vụ việc.
Ngoài ra, đảng cầm quyền muốn sử dụng hệ thống tố tụng đặc biệt hiện nay.
Theo đó, Tổng thống có thể đóng vai trò quan trọng trong việc lựa chọn một nhóm luật sư độc lập.
Còn Đảng Dân Chủ đối lập chính đã phản đối ý kiến trên.
Và đề nghị thông qua một dự luật đặc biệt để thúc đẩy cuộc điều tra.
Phiên tòa xét xử vắng mặt nhà chính trị gia cánh hữu Hà Lan Geert Wilders đã diễn ra vào sáng ngày hôm qua.
Với cáo buộc ông này có thái độ phân biệt chủng tộc và có những phát ngôn thù địch nhằm vào người Maroc.
Trong bối cảnh Đảng Tự do PVV của ông đang nhận được sự ủng hộ rất lớn.
Của cử tri trước cuộc bầu cử Quốc hội Hà Lan vào tháng 3 năm 2020.
Theo các chuyên gia luật, nếu bị kết tội, ông Geert Wilder sẽ phải chịu nhiều nhất là 2 năm tù giam.
Và một khoản tiền phạt lên tới 20.000 euro hoặc chịu một hình phạt lao động công ích.
Tuy nhiên, nó sẽ ảnh hưởng tới việc tranh cử của nhà chính trị gia cực hữu này.
Vụ việc xảy ra trong một cuộc họp của Đảng Tự do PVV vào tháng 3 năm 2014 tại thành phố La Hay.
khi ông kikweder đòi đuổi bớt người maroc ra
Wilders đòi đuổi bớt người Maroc ra khỏi Hà Lan, gây sự phẫn nộ trong dư luận.
Theo số liệu của Cơ quan Thống kê Quốc gia Hà Lan, nước này ước tính có khoảng 380.000 công dân có nguồn gốc Maroc.
Trên tổng dân số 17 triệu người.
Tiến trình đối thoại dân tộc tại Venezuela đã đạt được bước tiến mới.
Hôm qua, chính phủ và phe đối lập nhất trí về chương trình nghị sự cho các vòng đàm phán sẽ bắt đầu vào tháng tới.
Trong nỗ lực hướng đến giải quyết cuộc khủng hoảng chính trị đang ngày càng căng thẳng ở quốc gia Nam Mỹ này.
Một đại diện của Tòa án Vatican cho biết hai bên nhất trí tổ chức một cuộc họp toàn thể đối thoại cấp quốc gia.
Để chuẩn bị cho tiến trình đàm phán dài hạn, trong đó về nội dung 4 điểm.
Bao gồm tôn trọng pháp trị và quyền lực chính phủ, nhân quyền và hòa giải.
Các vấn đề kinh tế và xã hội và thời gian biểu tổ chức tổng tuyển cử.
Theo kế hoạch, tiến trình đối thoại sẽ bắt đầu vào ngày 11 tháng 11 tới.
Trước đó, Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro và đại diện Liên minh Bàn đoàn kết Dân chủ đối lập.
Đã bắt đầu đối thoại chính trị tại ngoại ô thủ đô Caracas.
Tổng thống Maduro và ba đại diện của chính phủ đã cùng với thư ký điều hành của Bàn đoàn kết dân chủ.
Và bốn đại diện của phe đối lập tham gia đàm phán với vai trò trung gian hòa giải.
Của Tòa Thánh Vatican và Liên minh các quốc gia Nam Mỹ.
Trong khi đó, thì một vụ nổ khí đốt làm rung chuyển mỏ than ở Trùng Khánh, Trung Quốc.
Hiện tại vẫn còn 33 người đang bị mắc kẹt.
Vụ nổ xảy ra vào lúc 10 giờ 30 phút theo giờ Hà Nội.
Tại một mỏ than ở Trùng Khánh, Trung Quốc, khi có 35 người đang làm việc trong hầm.
Theo truyền thông Trung Quốc, chỉ có hai người đưa lên mặt đất an toàn.
Và chưa xác nhận được có trường hợp nào tử vong, song vẫn còn 33 người đang bị mắc kẹt.
Đội cứu hộ đã được điều động tới hiện trường.
Giới chức địa phương cũng đang tiến hành điều tra vụ tai nạn.
Đây không phải là lần đầu tiên những tai nạn chết người xảy ra trong quá trình khai thác than ở nước này.
Theo kết quả kiểm 99,5% số phiếu bầu.
Moldova sẽ phải tiến hành bầu cử tổng thống vòng hai.
Do ứng cử viên của Đảng Xã hội Chủ nghĩa Igor Dodon.
Không giành được đủ số phiếu ủng hộ để giành chiến thắng ngay ở vòng đầu.
Theo Ủy ban bầu cử quốc gia Moldova.
Ông Dogo giành được 48,5% số phiếu bầu.
Trong khi đối thủ chính thân châu Âu của ông là Maia Sandu nhận được 38,2% số phiếu.
Theo quy định, ông Dodon phải nhận được 51% số phiếu ủng hộ.
Vòng bầu cử thứ hai dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 13.
Tháng 11 tới. Đây là cuộc bầu cử tổng thống trực tiếp lần đầu tiên ở Moldova.
Sau 16 năm áp dụng thể thức người đứng đầu nhà nước do Quốc hội bầu chọn.
Có 9 ứng cử viên tham gia tranh cử trong cuộc bầu cử lần này.
Trong đó có 3 ứng cử viên độc lập.
Theo quy định của hiến pháp Moldova, nếu không có ứng cử viên nào.
Giành được đa số phiếu ủng hộ tại vòng 1.
Hai ứng cử viên có số phiếu cao nhất sẽ phải tranh đua trong vòng bầu cử lần thứ hai.
Tới quý vị và các bạn toàn văn nghị quyết hội nghị lần thứ tư.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thay mặt Ban Chấp hành Trung ương.
Đã ký ban hành ngày 30 tháng 10 năm 2000.
Một La Mã.
Tình hình và nguyên nhân.
Một, tình hình.
Nhìn một cách tổng thể, trong suốt quá trình xây dựng, chiến đấu, trưởng thành.
Và lãnh đạo cách mạng, hơn 86 năm qua, Đảng ta luôn giữ vững bản lĩnh chính trị.
Bản chất cách mạng và khoa học, kiên định chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, thường xuyên tự đổi mới.
Tự chỉnh đốn và ngày càng lớn mạnh.
Dưới sự lãnh đạo đúng đắn, sáng suốt của Đảng.
Nhân dân ta đã giành được hết thắng lợi này đến thắng lợi khác, lập nên những kỳ tích trong thế kỷ XX.
Trong thời kỳ đổi mới, Đảng đã lãnh đạo đất nước vượt qua khó khăn, thách thức.
Và đạt được những thành tiệu to lớn có ý nghĩa lịch sử.
Thực hiện thắng lợi hai nhiệm vụ chiến lược xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Giữ vững ổn định chính trị, phát triển kinh tế xã hội, đẩy mạnh sự nghiệp công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa đất nước, tăng cường quốc phòng, an ninh, mở rộng quan hệ đối ngoại.
Nâng cao vị thế của nước ta trên trường quốc tế, củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Đảng ta xứng đáng là lực lượng lãnh đạo nhà nước và xã hội.
Đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ và vị thế như ngày nay.
Đó là kết quả sự nỗ lực phấn đấu không ngừng của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Trong đó có sự hy sinh quên mình và đóng góp quan trọng của đội ngũ cán bộ đảng viên.
Chúng ta có quyền tự hào về bản chất tốt đẹp.
Truyền thống anh hùng và lịch sử.
Vẻ vang của Đảng ta, Đảng của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Đại biểu của dân tộc Việt Nam anh hùng.
Việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 về xây dựng Đảng.
Đã tạo được những chuyển biến tích cực trong hệ thống chính trị.
Quá trình tự phê bình và phê bình đã góp phần đấu tranh với những suy nghĩ và hành vi sai trái.
Nhằm cảnh tỉnh, cảnh báo, răn đe, từng bước ngăn chặn, đẩy lùi tham nhũng, tiêu cực.
Nhiều vụ án tham nhũng nghiêm trọng, phức tạp đã được phát hiện.
Và tập trung chỉ đạo điều tra, truy tố, xét xử nghiêm minh, được nhân dân đồng tình, ủng hộ.
Công tác đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi tình trạng suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Đạt được một số kết quả tích cực đấu tranh phòng chống diễn biến hòa bình của các thế lực thù địch.
Những kết quả đó đã góp phần quan trọng vào thành công của Đại hội Đảng bộ các cấp.
Đại hội 12 của Đảng và bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14.
đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ năm hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi một
Tuy nhiên, công tác xây dựng Đảng còn không ít hạn chế khuyết điểm.
Công tác giáo dục chính trị tư tưởng, nghiên cứu tổng kết thực tiễn.
Giảng dạy và học tập chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh chưa đáp ứng yêu cầu.
Nội dung sinh hoạt Đảng ở nhiều nơi còn đơn điệu, hình thức, hiệu quả chưa cao.
Năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của không ít tổ chức đảng còn thấp, thậm chí có nơi mất sức chiến đấu.
Công tác tổ chức cán bộ và quản lý cán bộ đảng viên còn yếu kém.
Nhiều cán bộ đảng viên, trong đó có người đứng đầu, chưa thể hiện tính tiên phong, gương mẫu.
Còn biểu hiện quan liêu, cửa quyền, chưa thực sự sâu sát thực tế cơ sở.
Công tác kiểm tra giám sát và kỷ luật Đảng chưa đủ sức răn đe, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, một số việc chưa đạt mục tiêu yêu cầu đề ra.
Tự phê bình và phê bình nhiều nơi mang tính hình.
Thức vẫn còn tình trạng nể nang, né tránh, ngại va chạm.
Một số cán bộ, đảng viên thiếu tự giác nhận khuyết điểm và trách nhiệm của mình trong công việc được giao.
Việc phân định thẩm quyền, trách nhiệm, mối quan hệ công tác của người đứng đầu với tập thể cấp ủy.
Lãnh đạo cơ quan đơn vị chưa rõ ràng.
Tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống của một bộ phận không nhỏ cán bộ đảng viên.
Chưa bị đẩy lùi.
Có mặt, có bộ phận còn diễn biến tinh vi.
Phức tạp hơn, tham nhũng, lãng phí, tiêu cực vẫn còn nghiêm trọng.
Tập trung vào số đảng viên có chức vụ trong bộ máy nhà nước.
Tình hình mâu thuẫn, mất đoàn kết nội bộ không chỉ ở cấp cơ sở mà ở cả một số cơ quan trung ương.
Tập đoàn kinh tế, tổng công ty.
Nhiều tổ chức đảng, đảng viên còn hạn chế trong nhận thức, lơ là, mất cảnh giác.
Lúng túng trong nhận diện và đấu tranh ngăn chặn tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Việc đấu tranh phản bác những luận điệu sai trái xuyên tạc của các thế lực thù địch.
Tổ chức phản động, phân tử cơ hội, bất mãn chính trị còn bị động, thiếu sắc bén và hiệu quả chưa cao.
Trong khi đó, sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống dẫn tới tự diễn biến.
Tự chuyển hóa chỉ là một bước ngắn, thậm chí rất ngắn, nguy hiểm khôn lường.
Có thể dẫn tới tiếp tay hoặc cấu kết với các thế lực xấu thù địch, phản bội lại lý tưởng.
Và sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Những hạn chế khuyết điểm nêu trên làm giảm sút vai trò lãnh đạo của Đảng.
Làm tổn thương tình cảm và suy giảm niềm tin của nhân dân đối với Đảng, là một nguy cơ trực tiếp.
Đe dọa sự tồn vong của Đảng và chế độ.
Tình hình trên có cả nguyên nhân khách quan và chủ quan, trong đó nguyên nhân chủ quan là chủ yếu.
Nguyên nhân khách quan, tác động từ khủng hoảng của chủ nghĩa xã hội trên thế giới.
Sau sự sụp đổ của Liên Xô và các nước xã hội chủ nghĩa ở Đông Âu, từ mặt trái của kinh tế thị trường.
Những hoạt động lợi dụng sự phát triển của khoa học công nghệ thông tin, toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế.
Những khó khăn thách thức của các nước đi theo con đường xã hội chủ nghĩa trong bối cảnh quốc tế hiện nay.
Nhiều vấn đề mới, phức tạp phát sinh từ thực tiễn chưa được lý giải và xử lý kịp thời, hiệu quả.
Các thế lực thù địch, phản động đẩy mạnh thực hiện chiến lược diễn biến hòa bình.
Lợi dụng các vấn đề dân chủ, nhân quyền, dân tộc tôn giáo và những yếu kém, sơ hở, mất cảnh giác của ta.
Để xuyên tạc, bóp méo tình hình, cổ suý cho lối sống hưởng thụ, thực dụng, ích kỷ, cá nhân chủ nghĩa.
Đồng thời cấu kết với các phần tử cơ hội và bất mãn chính trị, hoạt động ráo riết.
Chống phá cách mạng ngày càng tinh vi, nguy hiểm hơn.
Nguyên nhân chủ quan.
Nguyên nhân sâu xa chủ yếu của tình trạng suy thoái ở một bộ phận cán bộ, đảng viên.
Trước hết là do bản thân những cán bộ đảng viên đó thiếu tu dưỡng, gian luyện, lập trường tư tưởng không vững vàng.
Hoang mang, giao động trước những tác động từ bên ngoài, xa vào chủ nghĩa cá nhân ích kỷ, hẹp hòi.
Bị cám dỗ bởi các lợi ích vật chất, không làm tròn trách nhiệm, bổn phận của mình trước Đảng, trước dân.
Công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ đảng viên về chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Giảng dạy và học tập nghị quyết của Đảng chưa được coi trọng đúng mức, kém hiệu quả.
Nội dung và phương pháp giáo dục truyền đạt chậm đổi mới, chưa tạo được sự thống nhất cao trong nhận thức về tình trạng suy thoái.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa và những hậu quả gây ra.
Sinh hoạt Đảng, nhất là sinh hoạt tri bộ ở nhiều nơi còn hình thức đơn điệu.
Công tác tổng kết thực tiễn, nghiên cứu lý luận chưa có chiều sâu, không theo kịp tình hình thực tế.
Chưa chú trọng xây dựng, tuyên truyền, nhân rộng những mô hình mới, điển hình tiên tiến, lấy tích cực đẩy lùi tiêu cực.
Một số nghị quyết về xây dựng, chỉnh đốn Đảng có nội dung chưa sát thực tiễn, thiếu tính khả thi và thiếu chế tài xử lý.
Nhiều cấp ủy, tổ chức đảng, người đứng đầu các cấp chưa có quyết tâm chính trị cao, việc cụ thể hóa các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư thành chương trình, kế hoạch tổ chức thực hiện.
Ở một số địa phương, đơn vị còn chung chung, chỉ đạo thiếu quyết liệt, còn trông chờ, ỷ lại cấp trên.
Một số cán bộ lãnh đạo, quản lý các cấp, trong đó có cả cán bộ cấp cao thiếu tiên phong, gương mẫu.
Việc xử lý cán bộ đảng viên vi phạm còn nương nhẹ, nể nang, thiếu cương quyết.
Chưa có cơ chế khen thưởng những tập thể cá nhân tổ chức thực hiện nghị quyết sáng tạo, có hiệu quả và xử lý nghiêm những tập thể cá nhân không thực hiện hoặc thực hiện không nghiêm túc.
Việc nghiên cứu sửa đổi, ban hành cơ chế chính sách, luật pháp thích ứng với nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa chưa kịp thời.
Tổ chức bộ máy còn cồng kềnh, chồng chéo, hoạt động kém hiệu lực, hiệu quả, cơ chế kiểm soát quyền lực chậm được hoàn thiện, còn nhiều sơ hở.
Thiếu cơ chế để xử lý thay thế kịp thời những cán bộ lãnh đạo quản lý yếu về năng lực, giảm sút uy tín, trì trệ trong công tác, kém hiệu quả trong phòng ngừa đấu tranh chống tham nhũng tiêu cực.
Chậm ban hành quy định xử lý tổ chức cá nhân có biểu hiện suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Đánh giá bố trí sử dụng cán bộ còn nể nang, cục bộ, một số cơ chế chính sách trong đề bạt, bổ nhiệm cán bộ chưa công bằng.
Chính sách tiền lương, nhà ở chưa tạo được động lực cống hiến cho cán bộ công chức.
Việc thực hiện kỷ cương kỷ luật của Đảng chưa nghiêm, còn có biểu hiện nhẹ trên, nặng dưới, công tác quản lý cán bộ đảng viên còn thiếu chặt chẽ.
Nguyên tắc tập trung dân chủ.
Ở nhiều nơi bị buông lỏng.
Nguyên tắc tự phê bình và phê bình thực hiện không nghiêm.
Chưa có cơ chế để bảo vệ người đấu tranh phê bình.
Sự phối hợp giữa công tác kiểm tra, giám sát của Đảng với công tác thanh tra, kiểm toán, điều tra, truy tố xét xử chưa chặt chẽ.
Xử lý chưa đủ nghiêm minh.
Công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí chưa đạt yêu cầu.
Việc kê khai tài sản thu nhập còn hình thức.
Chưa chủ động và thiếu giải pháp phù hợp để định hướng thông tin trong bối cảnh hội nhập quốc tế sâu rộng và công nghệ thông tin, mạng xã hội phát triển mạnh mẽ.
Việc quản lý thông tin còn lỏng lẻo, thiếu giải pháp đủ mạnh để đấu tranh có hiệu quả với các thông tin sai lệch, phản bác lại những luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch, phản động, phần tử cơ hội và bất mãn chính trị.
Việc phát huy vai trò trách nhiệm của mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể chính trị xã hội, các cơ quan truyền thông và nhân dân trong đấu tranh ngăn chặn suy thoái tự diễn biến, tự chuyển hóa trong cán bộ đảng viên còn hạn chế, hiệu quả chưa cao.
Hai lớn, nhận diện những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị.
Phai nhạt lý tưởng cách mạng, giao động, giảm sút niềm tin vào mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Hoài nghi, thiếu tin tưởng vào chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Xa rời tôn chỉ, mục đích của Đảng, không kiên định con đường đi lên chủ nghĩa xã hội, phụ họa theo những nhận thức lệch lạc, quan điểm sai trái.
Nhận thức sai lệch về ý nghĩa, tầm quan trọng của lý luận và học tập lý luận chính trị, lời học tập chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, chủ trương, đường lối, nghị quyết của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Không chấp hành nghiêm các nguyên tắc tổ chức của Đảng, sa sút ý chí phấn đấu, không gương mẫu trong công tác, né tránh trách nhiệm, thiếu trách nhiệm, trung bình chủ nghĩa, làm việc qua loa, đại khái, kém hiệu quả.
Không còn ý thức hết lòng vì nước, vì dân, không làm trọn chức trách, nhiệm vụ được giao.
Trong tự phê bình còn giấu giếm, không dám nhận khuyết điểm, khi có khuyết điểm thì thiếu thành khẩn, không tự giác nhận kỷ luật.
Trong phê bình thì nể nang, né tránh, ngại va chạm.
Thấy đúng không?
Không đấu tranh.
Lợi dụng phê bình để nịnh bợ, lấy lòng nhau hoặc vu khống, bôi nhọ, chỉ trích, phê phán người khác với động cơ cá nhân không trong sáng.
Nói và viết không đúng với quan điểm, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Nói không đi đôi với làm.
Hứa nhiều làm ít.
Nói một đằng làm một nẻo.
Nói trong hội nghị khác.
Nói ngoài hội nghị khác.
Nói và làm không nhất quán giữa khi đương chức với lúc về nghỉ hưu.
Duy ý chí, áp đặt bảo thủ, chỉ làm theo ý mình, không chịu học tập, lắng nghe, tiếp thu ý kiến hợp lý của người khác.
Tham vọng chức quyền, không chấp hành sự phân công của tổ chức, kén chọn chức danh, vị trí công tác, chọn nơi có nhiều lợi ích, chọn việc dễ, bỏ việc khó, không sẵn sàng nhận nhiệm vụ ở nơi xa, nơi có khó khăn.
Thậm chí còn tìm mọi cách để vận động, tác động, tranh thủ phiếu bầu, phiếu tín nhiệm cho cá nhân một cách không lành mạnh.
Vướng vào tư duy nhiệm kỳ, chỉ tập trung giải quyết những vấn đề ngắn hạn trước mắt có lợi cho mình, tranh thủ bổ nhiệm người thân, người quen, người nhà dù không đủ tiêu chuẩn, điều kiện giữ chức vụ lãnh đạo, quản lý hoặc bố trí sắp xếp vào vị trí có nhiều lợi ích. 2.
Biểu hiện về suy thoái đạo đức lối sống, cá nhân chủ nghĩa, sống ích kỷ, thực dụng, cơ hội, vụ lợi, chỉ lo thu vén cá nhân, không quan tâm đến lợi ích tập thể, ganh ghét, đố.

bảy biểu hiện về suy thoái đạo đức lối sống cá nhân chủ nghĩa sống ích kỷ thực dụng cơ hội vụ lợi ích tập thể

Rẽ giữa các dân tộc, giữa các tôn giáo, giữa dân tộc và tôn.
Giữa các dân tộc, tôn giáo với Đảng và Nhà nước. Ba lớn, mục tiêu, quan điểm. 1. Mục tiêu.
Nhận thức sâu sắc về nguy cơ, nhận diện đúng những biểu hiện và đề ra các giải pháp phù hợp để đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi có hiệu quả tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ. Kiên quyết khắc phục những yếu kém trong công tác cán bộ.
Quản lý cán bộ, xây dựng đội ngũ cán bộ đảng viên.
nhìn thẳng vào sự thật nói rõ sự thật đánh giá đúng sự thật
Quan điểm.
Nhìn thẳng vào sự thật, nói rõ sự thật, đánh giá đúng sự thật.
Kết hợp giữa xây và chống, xây là nhiệm vụ cơ bản chiến lược, lâu dài, chống là nhiệm vụ quan trọng, cấp bách, kiên quyết kiên trì thực hiện với quyết tâm.
nhìn thẳng vào sự thật nói rõ sự thật đánh giá đúng sự thật
Tự chuyển hóa có hiệu quả, nhất là những vụ việc gây bức xúc trong dư luận để củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng, tăng cường sự lãnh đạo và đoàn kết thống nhất trong Đảng, trước hết là Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, cấp ủy và Ban Thường vụ cấp ủy các cấp, giữ vững nguyên tắc kỷ luật, kỷ cương của Đảng, đề cao pháp luật của nhà nước, chủ động phòng ngừa, tích cực đấu tranh, làm thất bại âm mưu, thủ đoạn của các thế lực thù địch, phản động và các phần tử cơ hội bất mãn chính trị. Bốn lớn. Các nhóm nhiệm vụ giải pháp. Đại hội 12 đã đề ra yêu cầu nhiệm vụ xây dựng chỉnh đốn Đảng với 10 giải pháp cơ bản, trong đó nhấn mạnh phải kiên quyết, kiên trì, tiếp tục thực hiện.
Ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ. Vì vậy, các cấp ủy, tổ chức Đảng cần tập trung lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện đồng.
Về công tác chính trị tư tưởng, tự phê bình và phê bình, tập trung lãnh đạo chỉ đạo nâng cao nhận thức trong toàn Đảng về ý nghĩa, vai trò, tầm quan trọng và sự cần thiết của việc học tập, nghiên cứu, vận dụng sáng tạo và phát triển chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Có kế hoạch học tập, bồi dưỡng nâng cao trình độ lý luận bắt buộc hàng năm đối với cán bộ đảng viên, gắn với việc cung cấp thông tin, cập nhật kiến thức mới, phù hợp từng đối tượng, từng cấp, từng ngành.
Từng địa phương. Thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh theo chỉ thị số 05 CTTVK ngày 15 tháng 5 năm 2016 của Bộ Chính trị.
Tích cực đấu tranh bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đẩy mạnh công tác tổng kết thực tiễn, nghiên cứu lý luận, nhất là những mô hình mới, kinh nghiệm hay, khuyến khích phát triển tư duy lý luận phù hợp với đường lối đổi mới của Đảng, đổi mới nội dung, phương pháp, hình thức dạy và học lý luận chính trị gắn với ứng dụng thực tế.

Phát triển, xứng đáng với lòng tin yêu của nhân dân. Nghị quyết này phổ biến đến chi bộ. Thay mặt Ban Chấp hành Trung ương, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng. Những
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.